Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 11 tháng 7, Việt Nam có 633 ca mắc mới, bệnh nhân 28.471 đến 29.
Trong số đó, một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bà Rịa Vũng Tàu và 632 ca ghi nhận trong nước, có 482 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Các ca ghi nhận trong nước bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 600 ca, Bắc Giang 9 ca, Hà Nội 6 ca, Hưng Yên 3 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 3 ca, Ninh Thuận 2 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Bình Thuận 2 ca, Bình Định 1 ca, Đắk Nông 1 ca, Lâm Đồng 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 1 ca.
Và tính đến 12.
Giờ ngày 11 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 27.185 ca ghi nhận trong nước và 1.918 ca nhập cảnh.
Có 12 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Phú Thọ, Nam Định, Quảng Nam và Lào Cai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước vừa ký văn bản hỏa tốc về việc thực hiện giãn cách xã hội tại thị xã Phước Long và Bình Long.
Từ 12 h ngày hôm nay 11 tháng 7, sau khi hai địa phương này có 3 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại nhiều huyện thành phố, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã có văn bản thực hiện giãn cách huyện Chơn Thành theo chỉ thị số 16.
Còn thành phố Đồng Xoài và ba huyện Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản giãn cách theo chỉ thị 15.
Đến thời điểm này, tỉnh Bình Phước đã có 25 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Gồm thị xã Bình Long, thị xã Phước Long.
Thành phố Đồng Xoài, các huyện Hớn Quản, Bù Gia Mập, Chơn Thành, Lộc Ninh.
Trung tâm Y tế huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương cho biết, cơ quan y tế đã vận động được các công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Ampax International.
Quay lại công ty và tiến hành truy vết lấy mẫu xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Đây là số công nhân đã xô cửa công ty bỏ chạy vào tối ngày 10 tháng 7 sau khi phát hiện có ca nhiễm tại đây.
Kết quả test nhanh bước đầu 650 công nhân liên quan.
Cơ quan y tế Bầu Bàng xét nghiệm lần 1 và lần 2 phát hiện một cặp vợ chồng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa nơi ở là khu trọ và khu vực làm việc trong một công ty tại khu công nghiệp Bầu Bàng.
Do cơ quan y tế truy vết phát hiện con gái của cặp vợ chồng làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Ampax International nghi dương tính SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã khoanh vùng hai nhà xưởng C và D.
Của công ty để tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm cho các công nhân.
Tại thời điểm này, khi lực lượng y tế đến truy vết đúng lúc công ty cho tan ca ở các xưởng sản xuất khác.
Công nhân ra ngoài nghe tin tỏ ra lo sợ nên xô đẩy cổng để chạy ra ngoài.
Lực lượng chức năng huyện Bầu Bàng phối hợp với ngành y tế huyện và công ty đã kêu gọi tuyên truyền các công nhân.
Cần nêu cao tinh thần vì cộng đồng và giải thích việc xét nghiệm là vì đảm bảo an toàn sức khỏe cho công nhân.
Trong đêm các công nhân đã hiểu và hợp tác quay lại.
Làm công tác truy vết, xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Dự kiến từ nay đến ngày 12 tháng 7, gần 5.000 công nhân của công ty trên sẽ được lực lượng y tế.
Tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm test covid mười chín để kiểm tra sức khỏe cho toàn thể công nhân.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 xuất hiện thì ngay lập tức những chốt kiểm soát dịch được dựng lên.
Lực lượng làm nhiệm vụ ở các chốt kiểm soát dịch nay đã không quản ngại nguy hiểm.
Ngày đêm cùng chung tay tham gia vào cuộc chiến đẩy lùi dịch covid mười chín.
Ghi nhận về một đêm trực kiểm soát COVID-19 ở các chốt kiểm soát dịch tại tỉnh Quảng Ngãi.
Giờ đêm, tại chốt kiểm soát dịch trên tỉnh lộ 621 qua xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Công an, dân quân tự vệ túc trực 24 trên 24 giờ để kiểm soát người ra vào địa phương.
Đo thân nhiệt tất cả những người qua chốt.
Đã nhiều ngày, các anh em làm việc xuyên đêm.
Dịch Covid-19 xuất hiện tại địa bàn nên nhiệm vụ này càng nặng nề hơn. Chiến sĩ ở đây là làm không.
Có ngày đêm đêm từ đêm đến sáng rất là yên tâm cho dân, là nhiệm vụ rất là cao cả.
Hy sinh tất cả các công việc ở nhà thì trực 100%.
Để phục vụ để làm công tác bảo vệ ở các chốt.
Thì nói chung riêng đối với công an xã thì hiện nay có 4 đồng chí thì chia phiên nhau ra để chia cắt các ca trực.
Thì nói chung là anh em rất là vất vả.
Gác việc gia đình để lo việc xã hội, không một ai nề hà.
Thậm chí là sẵn lòng tham gia trực chốt thực hiện nhiệm vụ.
Chuyện nhụt chí, chán nản dường như không có chỗ trong suy nghĩ của lực lượng trực chốt khi dịch bệnh chưa được đẩy lùi.
Công việc này thì mình cũng không thể mà nói là nản là không thể nói được.
Là công việc nhiệm vụ là mình phải làm thôi.
Mình phải cố gắng lên vì mọi người, vì cộng đồng.
Nên mình phải cố gắng mình làm cho hết nhiệm vụ.
Chứ không thể nói là tự nản được.
Đêm về khuya, đường đã vắng người.
Những người trực tại chốt kiểm soát covid mười chín vẫn không ngủ.
Tất cả cùng thức để cùng chung một mục tiêu là bám chốt, quyết chiến thắng trong cuộc chiến chống Covid-19.
Để cuộc sống của người dân trở lại với nhịp sống bình thường.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai vừa phối hợp với Cục An ninh mạng Bộ Công an.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ 8 đối tượng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Và hoạt động đánh bạc cá độ trực tuyến qua internet.
Khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng trinh sát phát hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai có một số đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang mạng bóng 88.
Để thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng sử dụng tài khoản tổng đại lý, tài khoản đại lý và tài khoản con bạc trên các trang mạng Bong 88.
Các tài khoản cấp trên có thể tạo.
Và theo dõi tài khoản cấp dưới.
Mỗi tài khoản có thể do một hoặc nhiều đối tượng cùng quản lý sử dụng để ăn chia tiền thắng thua từ các con bạc.
Cơ quan công an xác định 8 đối tượng trong đường dây này gồm Nguyễn Thế Hoàng, Bùi Tuấn Vũ, Nguyễn Văn Bình.
Nguyễn Công Thành, Nguyễn Ngọc Tuấn, Nguyễn Quốc Thịnh, Trịnh Việt Tiệp và Khổng Quốc Việt đều trú trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày chín tháng 7 năm 2021, 8 tổ công tác đồng loạt đột kích tiếp cận nơi cư ngụ của 8 đối tượng nêu trên.
Và đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra để làm rõ hành vi.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 860 triệu đồng tiền mặt, 4 xe ô tô, 13 điện thoại di động, 6 xe máy cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 6 năm 2021 đến ngày 8 tháng 7 năm 2021.
Các con bạc đã đặt cược số điểm đánh bạc qua mạng tương đương với số tiền là ba.

Bình Phước, Công an thị xã Đồng Xoài đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Đức Sang, trú khu phố Xuân Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài để điều tra về hành vi đánh bạc.
Vào sáng ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài và Công an phường Tân Phú.
Tổ chức bắt quả tang Hoàng Đức Sang đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Tại quán cà phê có địa chỉ tại khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Từ chiếc điện thoại di động sang sử dụng để đánh bạc. Bước đầu cơ quan công an đã xác định trong ngày năm tháng.
Hoàng Đức Sang đã tham gia cá cược tổng cộng là 135 trận bóng đá với tổng số tiền đánh bạc trên 650 triệu đồng.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Tiếp cận 63 công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Trong số các công dân này có một đối tượng bị truy nã.
Công dân này gồm 40 nam, 13 nữ, có hộ khẩu thường trú tại 21 tỉnh thành phố trên cả nước.
Trước khi bàn giao, các công dân được khám sàng lọc, đo thân nhiệt, có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Và được đưa về khu cách ly phòng chống dịch trong vòng 21 ngày trước khi trở về địa phương.
Qua giả soát thông tin, trong số trên có một trường hợp là đối tượng truy nã về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra.
Lệnh truy nã trước đó. Đối tượng đã bị xử lý theo pháp luật Trung Quốc với án phạt 7 năm tù.
Sau khi hoàn thành các thủ tục tiếp nhận, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng truy nã cho Công an tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Khoảng 0 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã truy quét.
Và xử lý một nhóm khoảng 20 thanh thiếu niên độ tuổi từ 14 đến 16 tụ tập đua xe trái phép trên tuyến đường Hoàng Sa, đoạn qua xã.
Tịnh Long, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kịp thời xử lý 4 đối tượng và tạm giữ 5 xe mô tô, lập biên bản xử lý hành chính.
Đối với Nguyễn Công Bình về hành vi đua xe trái phép và một số lỗi vi phạm khác, phạt hành chính hơn 10 triệu đồng.
Tịch thu xe mô tô, trong đó có cả lỗi của chủ phương tiện giao xe cho người vi phạm.
Ngoài ra, cơ quan công an còn xử lý hành chính đối với ba đối tượng khác vì tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông.
Và không chấp hành các biện pháp giãn cách xã hội.
Trong thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Đình Toàn sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Ngũ Phúc, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Thị Mỹ, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại khu 1, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh.
Là đối tượng Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Thắng, xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.